Báo cáo của nhóm làm việc ghi nhận báo cáo quốc gia của Việt Nam, nội dung phiên đối thoại ngày 7 tháng 5 và ghi nhận 320 khuyến nghị do 133 nước đưa ra.
Các khuyến nghị đề cập nhiều lĩnh vực như hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách về quyền con người, thúc đẩy các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Xoa đói giảm nghèo, bảo đảm quyền cho các nhóm dễ bị tổn thương, hỗ trợ người dân tộc thiểu số, bảo đảm bình đẳng giới, quyền trẻ em, quyền giáo dục.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, quyền tự do ngôn luận, quyền con người và doanh nghiệp, quyền con người và biến đổi khí hậu.
Tham gia một số công ước quốc tế về quyền con người, hợp tác với các cơ chế của Hội đồng Nhân quyền.
Phát biểu tại phiên thông qua, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt khẳng định.
Việc triển khai các khuyến nghị UPR qua các chu kỳ bổ trợ cho những nỗ lực thúc đẩy và bảo vệ quyền con người của Việt Nam.
Việt Nam sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng các khuyến nghị và thông báo lập trường của Việt Nam đối với những khuyến nghị này trước phiên họp 57 của Hội đồng Nhân quyền.
Thứ trưởng Đỗ Hùng Việt cũng khẳng định Việt Nam mong muốn tăng cường hợp tác với các nước, các đối tác và các bên liên quan.
theo đúng phương châm của việt nam trong nhiệm kỳ thành viên hội đồng nhân quyền hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Đó là tôn trọng và hiểu biết, đối thoại và hợp tác, tất cả các quyền con người cho tất cả mọi người.
Vượt qua mọi khó khăn là được người dân tin tưởng.
Ngày mai, những lá chắn xanh mang màu áo công an nhân dân sẽ lại vào bản.
Dấu chân các anh sẽ in khắp mọi nẻo đường để giữ gìn cuộc sống bình yên cho người dân nơi cực Tây của Tổ quốc.